Đội tuần tra thuộc đồn biên phòng Hải Hòa phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 29C71504 chở theo 44 thùng bìa các tông và 4 bao tải dứa, bên trong có chứa 40 thùng bánh kẹo và hàng trăm khẩu súng đồ chơi trẻ em các loại. Lái xe kiêm chủ hàng là Tạ Hữu Hưng, trú tại thành phố Móng Cái khai nhận mua số hàng trên từ Trung Quốc, lợi dụng đêm tối thuê chở trái phép về nội địa để tiêu thụ. Để kiểm soát an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu, tỉnh Quảng Ngãi đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi. Đoàn đã ra quân kiểm tra tình hình an toàn thực phẩm tại nhiều địa điểm trên địa bàn. Theo kế hoạch, từ nay đến hết ngày 12 tháng 9, đoàn kiểm tra liên ngành sẽ kiểm tra khoảng 30 cơ sở sản xuất kinh doanh các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Trung thu như là bánh mứt, kẹo.
Trong đó tập trung kiểm tra những nơi cung cấp thực phẩm với số lượng lớn như các cơ sở sản xuất kinh doanh quy mô, chợ đầu mối, siêu thị, các cơ sở thương mại tập trung, cơ sở nhập khẩu thực phẩm.
Đồng thời, tập trung ngăn chặn phòng ngừa cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm giả, hàng nhái, thực phẩm kém chất lượng, quá hạn sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ và sử dụng nguyên liệu thực phẩm không đảm bảo an toàn.
Như vậy là càng gần Tết Trung thu thì số vụ phát hiện và bắt giữ các loại bánh không rõ nguồn gốc càng gia tăng.
Hơn 800 hộp bánh dẻo nhãn hiệu Matsu với số lượng gần 57 ghim chiếc vừa bị lực lượng quản lý thị trường.
Tỉnh Lạng Sơn phát hiện, bắt giữ. Và đây hầu hết là lượng bánh được nhập từ Trung Quốc về Việt Nam để phục vụ dịp Tết Trung thu sắp tới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là toàn bộ số bánh dẻo nhãn hiệu Masu vừa bị đội quản lý thị trường số 9, Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn thu giữ tại cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Toàn bộ số hàng hóa này đều được đóng thùng cát tông, trên bao bì có ghi chữ nước ngoài và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như giấy kiểm nghiệm vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường đối với các mặt hàng hóa phục vụ Tết Trung thu năm 2019.
Đội số 9 đã chỉ đạo các tổ công tác quản lý địa bàn thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để nắm chắc cái tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh các loại mặt hàng bánh trung thu trên địa bàn.
Xác định là các đối tượng và tổ chức kiểm tra kiểm soát là.
Tâm trọng điểm đối với các tổ chức hoạt động nhập khẩu cũng như các cơ sở sản xuất bánh trung thu ở trên địa bàn.
Điều đáng nói, không chỉ có riêng loại bánh nhãn hiệu Masu mà còn nhiều loại khác được nhập lậu vào thị trường Việt Nam.
Hầu hết những loại bánh này được bán trên mạng và đổ buôn tới các đại lý, siêu thị nhỏ lẻ trên địa bàn các tỉnh phía Bắc để kiếm lời.
Trước thực tế này, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, không chỉ đối với các phương tiện vận chuyển mà.
Tiếp kiểm tra tại các cửa hàng như thế này.
Tôi cũng nhập bánh mà có kiểu đầy đủ giấy tờ chứng nhận của cái vệ sinh an toàn thực phẩm mà do tỉnh Lạng Sơn người ta cấp.
Thì tôi mới nhập những cái hàng đấy về bán, còn không thì cũng không nhập.
Các chú quản lý thị trường vẫn thường xuyên đến nhắc nhở là vẫn làm theo bên quản lý thị trường.
Sắp đến Tết Trung thu, bên cạnh các sản phẩm bánh kẹo nội địa phục vụ thị trường trong nước.
Các đối tượng đang dùng mọi cách để vận chuyển bánh trung thu lậu.
Vào thị trường tiêu thụ.
Khoản 7 điều 13 Nghị định 15/2018 hướng dẫn luật vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đó là có cái quy định các cái doanh nghiệp mà nhập nguyên liệu, tức là nhân bánh trung thu.
Về để sản xuất tiêu dùng nội địa thì không phải đăng ký chất lượng sản phẩm.
Đây cũng là cái khó khăn, là cái kẽ hở để tạo điều kiện cho các đối tượng.
Nhập cái nguyên liệu bánh trung thu vào sâu nội địa.
Sau đó để đưa ra phân phối để sản xuất các nhân bánh trung thu.
Cái khó khăn thứ hai là các đối tượng thì lợi dụng các cái chính sách về của cư dân biên giới.
Để mang vác các loại bánh nhỏ lẻ qua địa bàn.
Sau đó tập kết để vận chuyển sâu vào nội địa tiêu thụ.
Để góp phần đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng ngừa ngộ độc thực phẩm dịp Tết Trung thu năm 2000.
Lực lượng chức năng cần phải đẩy mạnh công tác kiểm tra liên ngành trước, trong và sau dịp Trung thu.
Nhằm không để các sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mác hoặc có các vi phạm khác lưu thông trên thị trường.
Đặc biệt, mỗi người tiêu dùng hãy là những người thông thái.
Lựa chọn thực phẩm để đảm bảo sức khỏe của chính mình và gia đình.
Hưởng ứng phiên tăng mạnh vào đêm qua, giá vàng thế giới.
Giá vàng trong nước sáng ngày hôm nay đã tiệm cận mốc 43 triệu đồng một lượng.
Giá đô la Mỹ tự do và ngân hàng tiếp tục ổn định.
Đây là phiên tăng đáng kể đầu tiên của giá vàng trong nước.
Sau chuỗi phiên liên tiếp giảm hoặc đi ngang gần đây.
Hôm 26 tháng 8, giá vàng miếng vượt 43 triệu đồng một lượng lần đầu tiên sau 7 năm.
Nhưng không duy trì mốc giá này do giá vàng thế giới ngay sau đó sụt giảm khỏi mức đỉnh của hơn 6 năm.
Giá vàng thế giới vẫn đang là nhân tố chính ảnh hưởng đến diễn biến của giá vàng trong nước.
Về phần mình, giá vàng trong nước trong đợt sốt này phản ánh tương đối sát.
Biến động giá vàng quốc tế và hiện tại không có chênh lệch lớn so với giá vàng thế giới.
Đại diện Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các cá nhân có doanh thu trên 100 triệu đồng mỗi năm.
Từ việc hợp tác kinh doanh vận tải với các hãng taxi công nghệ như là công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam.
Là đối tượng sẽ nộp thuế với thuế suất 4,5% trên doanh thu.
Đại diện của Cục Thuế tp Hcm cho biết, các cá nhân có doanh thu trên 100 triệu đồng mỗi năm.
Từ việc hợp tác kinh doanh vận tải với các hãng xe công nghệ như công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam.
Là đối tượng nộp thuế với thuế suất 4,5% trên doanh thu.
Theo đó, các loại thuế phải nộp gồm thuế giá trị gia tăng 3% trên doanh thu.
Và thuế thu nhập cá nhân là 1,5% trên doanh thu.
Ví dụ doanh thu cá nhân là 150 triệu đồng mỗi năm thì số thuế phải nộp gồm thuế giá trị gia tăng là 4,5 triệu đồng.
Và thuế thu nhập cá nhân là 2,25 triệu đồng.
Riêng các khoản tiền thưởng theo doanh thu, cá nhân không nộp thuế giá trị gia tăng, còn thuế thu nhập cá nhân vẫn bị.
Tính theo thuế suất 1% trên số tiền thưởng.
Tương tự khoản thu nhập từ tiền thưởng chất lượng phục vụ không bị tính thuế giá trị gia tăng.
Nhưng nếu số tiền thưởng đó từ 2 triệu đồng trở lên, phải nộp thuế thu nhập cá nhân 10%.
Thưa quý vị, ngày mai, mùng 5 tháng 9 sẽ chính thức bước vào năm học mới 2019-2020.
Để đảm bảo đủ sách giáo khoa và các thiết bị đồ dùng cung cấp cho học sinh.
Thời gian vừa qua, các cửa hàng, nhà sách trên cả nước đã và đang tích cực chuẩn bị nguồn hàng.
Đảm bảo không bị thiếu sách và thiết bị.
Trong năm học này. Đầu năm học 2018-2019 xảy ra tình trạng thiếu sách giáo khoa lớp 1.
Năm học 2020-2021 tới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ bắt đầu tiến hành thay sách lớp 1.
Điều này có thể khiến nhiều đơn vị nhập cầm chừng, chờ sách mới.